Ngày 19 tháng 12, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến thăm, chúc mừng và dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày toàn quốc kháng chiến, 25 năm ngày thành lập Ban liên lạc các chiến sĩ yêu nước và cách mạng bị địch bắt tù đầy tại nhà tù Hỏa Lò, Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Hoàng Trung Hải gửi lời tri ân sâu sắc tới các chiến sĩ yêu nước bị địch bắt, tù đầy tại nhà lao Hỏa Lò, Hà Nội.
Những người đã nêu gương sáng về tinh thần đấu tranh kiên cường, bất khuất, nghị lực phi thường, vượt qua gian khổ, hy sinh, giữ vững khí tiết của người chiến sĩ cộng sản, góp phần giành lại nền độc lập, tự do của Tổ quốc.
Đồng chí Hoàng Trung Hải khẳng định Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô ý thức rất rõ về sứ mệnh kế tục sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng, nguyện chung sức, đồng lòng, phấn đấu xây dựng, phát triển thủ đô ngày càng văn minh, hiện đại, góp phần xây dựng và bảo vệ đất nước ngày càng phát triển vững mạnh.